Tại tỉnh Bình Thuận, từ đầu năm đến nay, tình trạng nắng nóng làm cho nguồn nước tự nhiên.
Dòng chảy trên các sông suối bị thiếu hụt, nguồn nước ngầm cũng bị suy giảm mạnh.
Người dân tỉnh Bình Thuận đã có những giải pháp để bảo đảm nguồn nước cho sản xuất kinh doanh của người dân.
Đào ao, xây bể tích trữ kết hợp đầu tư hệ thống tưới tiết kiệm đang là cách mà người nông dân ở Bình Thuận thực hiện.
Để sử dụng nguồn nước hiệu quả, đồng thời ứng phó, thích nghi với tình trạng hạn hán.
Mỗi ao chứa nước sâu 3 mét, diện tích khoảng 100 m hai được trải bạt dưới đáy để hạn chế việc thẩm thấu, thất thoát.
Miệng ao được xây thành xi măng để bảo đảm an toàn.
Bên cạnh đó, người dân đã mạnh dạn đầu tư hệ thống tưới tiết kiệm.
Đây là cách làm mang lại hiệu quả vượt trội, không chỉ tiết kiệm nước mà còn giảm chi phí sản xuất.